Chức Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương trong thời gian 2011-2016 đối với đồng chí Vũ Huy Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ban Bí thư đề nghị Ban Cán sự Đảng Chính phủ phối hợp với Đảng đoàn Quốc hội chỉ đạo thực hiện quy trình xử lý kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Vũ Huy Hoàng.
Bảo đảm đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng theo quy định.
Toàn văn quyết định kỷ luật của Ban Bí thư Trung ương Đảng đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 4.
Mời các đồng chí, mời quý vị và các bạn cùng quan tâm theo dõi.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Hôm nay trong phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã giải trình trước Quốc hội về 5 dự án đang tiêu tốn và gây thua lỗ hàng nghìn tỷ đồng của nhà nước.
Hôm nay ngày 3 tháng 11, tại phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã giải trình trước Quốc hội về 5 dự án gây thua lỗ hàng nghìn tỷ đồng của nhà nước.
Gồm dự án nhà máy sản xuất sơ sợi Đình Vũ có tổng vốn đầu tư 7.000 tỷ đồng, dự án nhà máy nhiên liệu sinh học Bioethanol Dung Quất có tổng vốn đầu tư 2.200 tỷ đồng.
Dự án mở rộng nhà máy gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2 có tổng vốn đầu tư 8.000 tỷ đồng. Dự án nhà máy bột giấy Phương Nam tỉnh Long An có tổng vốn đầu tư 3.000 tỷ đồng.
Dự án nhà máy đạm Ninh Bình có tổng vốn đầu tư 12 tỷ đồng.
Ông Trần Tuấn Anh nhấn mạnh phải xác định làm rõ trách nhiệm của tất cả các cá nhân cũng như đơn vị có liên quan để từ đó có biện pháp xem xét và xử lý.
Nhiều đại biểu mong muốn Bộ Công Thương sớm xử lý 5 dự án trên, đồng thời lập danh mục các dự án đầu tư đắp chiếu có nguy cơ thua lỗ khác.
Các đại biểu kỳ vọng và tin tưởng chính phủ sẽ tìm ra nguyên nhân cơ bản dẫn đến thua lỗ để từ đó khắc phục được triệt để những dự án đang tiêu tốn đáng kể nguồn lực của xã hội.
Và cản trở sự thành công của công cuộc tái cơ cấu kinh tế này.
Tại buổi hội kiến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào chiều nay, Cao ủy phụ trách nông nghiệp của Liên minh châu Âu Phil Hogan đã chính thức thông báo tiến trình phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Đang theo đúng kế hoạch và EU cam kết hiệp định này sẽ được vào cuối năm 2017, đầu năm 2018.
Cao ủy phụ trách nông nghiệp của EU cho rằng Việt Nam và EU đang có tương lai hết sức thú vị vì hiệp định thương mại tự do song phương.
Chuẩn bị được phê chuẩn sẽ làm cho cả hai bên cùng có lợi.
Ông cho biết cùng thăm Việt Nam lần này có 42 doanh nghiệp lớn của EU với doanh số lên đến 170 tỷ euro.
Họ không chỉ quan tâm buôn bán mà còn muốn đầu tư vào Việt Nam để xuất khẩu sang các thị trường khác.
Hiện một nhóm chuyên gia của EU đã tới Việt Nam để thảo luận về an toàn thực phẩm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam mong muốn EU sớm phê chuẩn hiệp định thương mại tự do đi cùng với việc công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Đồng thời nhất trí hai bên cần thành lập.
Nhóm công tác để thúc đẩy thương mại và đầu tư, vì hiện tại các doanh nghiệp EU đầu tư vào Việt Nam còn thấp, nhất là chế biến nông sản.
Thủ tướng đề nghị EU hỗ trợ kỹ thuật để Việt Nam thực thi hiệp định này và khẳng định Việt Nam sẽ làm gương về việc bảo vệ rừng.
Động vật hoang dã và quý hiếm cũng như nỗ lực đạt tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam sẵn sàng đối thoại với EU về vấn đề nhân quyền.
Ông Phil Hogan cho biết Hội đồng cao ủy của EU vừa thống nhất các tiêu chí về kinh tế thị trường.
Và tới đây sẽ có các bước đi thích hợp trong việc công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định sự ủng hộ của EU đối với quyết định đóng cửa rừng tự nhiên của Thủ tướng.
Tiếp đại sứ Thụy Điển Fredrik Hogberg chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị đại sứ cần thúc đẩy đưa kim ngạch thương mại và đầu tư giữa hai nước tăng cao hơn nữa.
Vì hiện kim ngạch thương mại song phương mới đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ, còn Thụy Điển đứng ở vị trí thứ 39 trong số các nước đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh là hai nước có quan hệ chính trị tin cậy lẫn nhau nên Việt Nam và Thụy Điển cần mở rộng hợp tác mạnh mẽ hơn nữa trên nhiều lĩnh vực.
Bên cạnh lĩnh vực giáo dục đào tạo và khoa học công nghệ.
Đại sứ Fredrik Hogberg cho biết chưa bao giờ các doanh nghiệp Thụy Điển lại quan tâm đến Việt Nam như hiện nay.
Ngay trong tháng tới, hãng ô tô Volvo sẽ mở phòng trưng bày tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Một số công ty khác cũng sẽ mở rộng đầu tư của mình ở Việt Nam và đường bay thẳng từ Thụy Điển tới Phú Quốc mới được mở sẽ thúc đẩy hơn nữa hợp tác giữa hai nước.
Sáng ngày 3 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc Hội nghị Kinh tế Đối ngoại 2016 do Bộ Ngoại giao và tạp chí Nhà Kinh tế The Economist của Vương quốc Anh phối hợp tổ chức. Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương, các tổ chức quốc tế, doanh nhân, học giả.
Các nhà kinh tế hàng đầu thế giới và Việt Nam đã tham dự hội nghị.
Với chủ đề Hội nghị cấp cao Việt Nam 2016, ra khơi thuận buồm xuôi gió, hội nghị được kỳ vọng sẽ góp phần tích cực quảng bá nền kinh tế Việt Nam đến cộng đồng doanh nghiệp quốc tế.
Đồng thời, các đại biểu cũng thảo luận nhằm đưa ra khuyến nghị để con thuyền kinh tế Việt Nam vững vàng vươn ra khơi xa.
Đây là cơ hội hiếm có để các nhà hoạch định chính sách của chính phủ cùng lãnh đạo cao cấp của 150 tập đoàn xuyên quốc gia đến từ gần 30 nước và 100 doanh nghiệp Việt Nam bàn thảo về tình hình phát triển kinh doanh và kinh tế Việt Nam, đồng thời chia sẻ những ý kiến kinh nghiệm trong chuyên môn cho định hướng phát triển của nền kinh tế nói chung và của công ty nói riêng trong tương lai gần.
tòa án tối cao anh phủ quyết quá trình rời khỏi eu
Mại đa phương cũng như báo cáo tài chính năm 2015. Đại diện các nước tham dự hội nghị cũng thông qua quyết định tiếp tục xúc tiến thành lập Ngân hàng Phát triển SCO và Quỹ phát triển tổ chức này, thông qua danh sách các dự án phát triển SCO giai đoạn 2017-2021, kế hoạch hành động nhằm hiện thực hóa các hiệp định liên chính phủ các nước SCO về hợp tác khoa học kỹ thuật giai đoạn 2016-2020, thông qua dự án phát triển đường bộ, đồng thời phê duyệt cơ cấu và nhân sự mới của Ban thư ký SCO.
Trước khi tiến hành phiên họp mở rộng, hội nghị đã tiến hành phiên họp diện hẹp với sự tham gia của thủ tướng các nước thành viên chính thức gồm Kazakhstan, Kyrgyzstan, Trung Quốc, Nga, Uzbekistan và Tajikistan.
Phiên họp mở rộng có sự tham gia của trưởng đoàn đại biểu các nước quan sát viên, đại diện các tổ chức quốc tế và thành viên Ban thư ký SCO.
Trong khi đó, Tổng thống Syria Bashar al-Assad vừa lên tiếng cáo buộc Washington thực hiện một cuộc tấn công có dự tính trước.
Vốn nhằm hỗ trợ nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng khi chiến đấu cơ của liên quân do Mỹ đứng đầu hôm 17 tháng 9 oanh kích binh lính chính phủ ở Deir ez-Zor, khiến hơn 80 người thiệt mạng.
Trả lời phỏng vấn báo giới, Tổng thống Syria Bashar Assad nêu rõ đây là một vụ tấn công do lực lượng Mỹ lên kế hoạch từ trước.
Vì tổ chức IS đang co cụm do sự phối hợp tác chiến của Syria, Nga và Iran nhằm tiêu diệt IS.
Và do lực lượng Al-Nusra, một chi nhánh của Al-Qaeda đã bị đánh bại tại nhiều khu vực ở Syria.
Vì vậy, ông cho rằng Mỹ muốn hủy hoại vai trò của quân đội Syria và cáo buộc lực lượng liên quân do Mỹ đứng đầu đã tấn công quân đội chính phủ Syria ở Deir ez-Zor.
Trước đó hôm 17 tháng 9, các chiến đấu cơ của Mỹ đã oanh kích binh sĩ chính phủ Syria gần thành phố Deir ez-Zor, miền đông Syria, khiến hơn 80 người thiệt mạng.
Lầu Năm Góc ban đầu cho biết trận oanh kích trên là một sai lầm và vốn nhằm vào phiến quân IS.
Tòa án tối cao Anh vừa ra phán quyết rằng Quốc hội Anh phải bỏ phiếu về việc liệu nước này.
Có thể bắt đầu quá trình rời khỏi Liên minh châu Âu.
Còn gọi là Brexit hay không. Điều này có nghĩa là chính phủ nước này không thể tự kích hoạt điều 50 của Hiệp ước Lisbon.
Một bước đi chính thức khởi động cho cuộc đàm phán cho tiến trình rời bỏ ngôi nhà chung EU.
Ba thẩm phán cấp cao của Tòa án tối cao Anh nói rằng chính phủ Anh không có quyền hạn để kích hoạt điều khoản 50 của Hiệp ước Lisbon.
Tuy nhiên, tòa cho phép chính phủ Anh kháng cáo phán quyết này.
Phản ứng trước phán quyết trên, cùng ngày, Bộ trưởng Thương mại Anh Liam Fox cho biết.
Anh sẽ phải đợi kháng cáo trước khi có thể tiến hành các kế hoạch kích hoạt điều khoản 50 nhằm rời khỏi EU.
Theo kế hoạch, cuối tháng 3 năm 2017, Anh sẽ kích hoạt điều khoản 50 Hiệp ước Lisbon.
Để khởi động tiến trình đàm phán với các nước thành viên EU, dự kiến kéo dài 2 năm để có thể hoàn toàn rời khỏi khối này.
Điều 50 Hiệp ước Lisbon năm 2007 quy định mọi thành viên có thể tự quyết định rút khỏi liên minh.
Theo trình tự quy định bởi hiến pháp và chỉ nước thành viên có ý định rời khỏi liên minh mới có quyền quyết định thời điểm ra tuyên bố chính thức.
Hai tàu hỏa đâm nhau khiến ít nhất 11 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Theo hãng Reuters, bác sĩ Samin Jamali, trưởng khoa cấp cứu bệnh viện Jinnah cho biết.
Ngày hôm nay, mùng 3 tháng 11, hai tàu hỏa đâm nhau ở thành phố cảng Karachi của Pakistan.
khiến ít nhất 11 người thiệt mạng và 40 người khác bị thương.
Theo tờ Bình Minh bản tiếng Anh và các phương tiện truyền thông khác.
Toàn bộ hoạt động giao thông bằng tàu hỏa giữa Karachi và các khu vực.
Còn lại của cả nước Pakistan đã bị đình chỉ sau khi xảy ra vụ việc gần nhà ga Landi của Karachi.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.